Bộ Công Thương sẽ tập trung triển khai hoạt động thanh tra kiểm tra, hậu kiểm có trọng tâm trọng điểm, đánh giá trách nhiệm đơn vị cá nhân trong việc thực hiện quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm, kịp thời phát hiện, ngăn chặn cũng như xử lý các trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Đây là khẳng định của Thứ trưởng Cao Quốc Hưng tại hội thảo ngành công thương bảo đảm công tác an toàn thực phẩm vì quyền lợi của người tiêu dùng diễn ra vào sáng nay.
Thực hiện chương trình phối hợp giữa Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về tuyên truyền.
Vận động, giám sát bảo đảm an toàn thực phẩm. Chương trình phối hợp giữa Chính phủ với Hội Nông dân Việt Nam, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam về tuyên truyền vận động sản xuất kinh doanh nông sản, thực phẩm an toàn về sức khỏe cộng đồng. Tuy nhiên, tại một số địa phương, tình trạng vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm còn khá phổ biến, sử dụng chất cấm trong sản xuất kinh doanh thực phẩm vẫn diễn ra. Theo đó, một lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, thực phẩm nhập lậu, thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, không bảo đảm an toàn vẫn lưu thông trên thị trường.
Bộ Công Thương đã hướng dẫn, phối hợp xây dựng mô hình thí điểm chợ bảo đảm an toàn thực phẩm tại 55 địa phương và 13 mô hình chuỗi cửa hàng kinh doanh bảo đảm an toàn thực phẩm đạt tiêu chuẩn HACCP ISO 22205 đối với siêu thị tổng hợp, cửa hàng sữa, cửa hàng bánh ngọt.
Trong năm 2019, Bộ Công Thương phấn đấu hoàn thành mục tiêu 100% các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có mô hình chợ bảo đảm an toàn thực phẩm.